Thưa quý vị, chiều tối qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương đã tuyên phạt 5 bị cáo trong vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Công ty Cổ phần Thương mại Dịch vụ Xây dựng Đầu tư và Phát triển Địa ốc Bình Dương Cityland, Công ty Bình Dương Cityland.
Bị cáo Nguyễn Thanh Hùng, Tổng Giám đốc Công ty Bình Dương Cityland với vai trò chủ mưu cầm đầu, bị tuyên phạt mức án tù chung thân.
Bị cáo Hoàng Anh Vui bị tuyên phạt mức án 20 năm tù.
Bị cáo Lê Văn Công 18 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Anh Khoa 12 năm 6 tháng tù.
Và bị cáo Châu Lê Minh Vẹn mười hai năm tù.
Các bị cáo đã chiếm đoạt số tiền của các bị hại hơn 163 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử tuyên buộc các bị cáo hoàn trả cho các bị hại.
Theo cáo trạng, từ tháng 5 năm 2018 đến tháng 11 năm 2019.
Bị cáo đã thành lập công ty Bình Dương Cityland mua thửa đất có mục đích sử dụng là đất nông nghiệp.
Tự làm dự án rồi tổ chức giao bán, ký 459 hợp đồng chuyển nhượng 459 lô đất ở 7 dự án khác nhau.
Tổng tài sản các bị cáo chiếm đoạt là hơn 163 tỷ đồng của 388.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường.
Công an tp Đà Nẵng cho biết đơn vị vừa phối hợp với phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm công nghệ cao công an thành phố và công an quận Hải Châu.
Công an quận Sơn Trà tiến hành kiểm tra và phát hiện.
Một cơ sở kinh doanh có chuỗi cửa hàng.
Chuyên mua bán thuốc lá điện tử nhập lậu số lượng lớn trên địa bàn thành phố, giá trị lên đến hơn 1 tỷ đồng.
Cụ thể, vào trưa ngày 1 tháng 11, các tổ trinh sát đồng loạt ập vào kiểm tra hệ thống 5 cửa hàng trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đều do ông Phùng Xuân Anh, chú phường Bình Hiên, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng làm chủ.
Chuyên kinh doanh các sản phẩm thuốc lá điện tử thế hệ mới, số lượng lớn và lâu đời nhất ở thành phố.
Tại thời điểm kiểm tra, phát hiện gần 8.000 sản phẩm vết, pot một lần, pot system, tinh dầu và phụ kiện các loại là hàng ngoại nhập.
Qua làm việc, ông Xuân Anh không có bất cứ hóa đơn, chứng từ, chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa nói trên.
Ước tính trị giá lô hàng thuốc lá điện tử nhập lậu phát hiện được khoảng hơn 1 tỷ đồng.
Hiện Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ hơn 7.000 sản phẩm nêu trên để xác minh làm rõ theo đúng quy định.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Khánh Hòa vừa phát hiện thu giữ gần 5.000 gói thuốc lá các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Qua công tác nắm tình hình, Công an tỉnh Khánh Hòa đã tiến hành kiểm tra hành chính kho hàng tại địa chỉ tổ 10 Hòa Bắc, phường Vĩnh Hòa, Nha Trang.
Tại đây, lực lượng công an đã phát hiện hơn 4.800 gói thuốc lá không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trong đó có hơn 3.600 bao thuốc lá mang nhãn hiệu nước ngoài không dán tem và 1.200 bao thuốc lá có nhãn hiệu nước ngoài trên bao bì.
Có dòng chữ Made in Vietnam không dán tem.
Cả hai loại thuốc này đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Toàn bộ số hàng này là của Hoàng Đình An, chú phường Vĩnh Hòa.
Lực lượng công an đã tạm giữ số hàng trên để tiếp tục điều tra, xác minh và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thời gian qua, tình hình buôn lậu mỹ phẩm, thực phẩm chức năng trên khu vực biên giới ở Quảng Trị vẫn có nhiều diễn biến phức tạp.
Loại mặt hàng này nhỏ gọn, dễ cất giấu nên các đối tượng buôn lậu thường.
Chuyển bằng xe mô tô và một số loại phương tiện khác để qua mặt sự kiểm soát của các lực lượng chức năng.
Rất nhiều thủ đoạn buôn lậu mỹ phẩm được các đối tượng sử dụng.
Đây là một trong những khó khăn đối với các lực lượng chức năng trên địa bàn biên giới.
Xé lẻ hàng hóa, vận chuyển hàng qua các con đường tiểu ngạch.
Đây là một trong những thủ đoạn mà các đối tượng buôn lậu mỹ phẩm, thực phẩm chức năng trên biên giới Quảng Trị sử dụng.
Để đấu tranh với các đối tượng buôn lậu mặt hàng mỹ phẩm, thực phẩm chức năng không hề dễ dàng. Tại khu vực biên giới đường bộ ở Quảng Trị thì các đối tượng thường lợi dụng cái dịch vụ chuyển phát nhanh, giao hàng nhanh hoặc là.
Xe máy tốc độ cao vận chuyển qua các địa bàn phức tạp để trốn tránh sự kiểm tra kiểm soát của các lực lượng chức năng. Giai đoạn này, nước sông Sepol cạn, các thuyền hàng tấp sát dọc dòng sông Sepol.
Để chờ sơ hở của lực lượng chức năng vận chuyển hàng lậu.
về nội địa. Hàng mỹ phẩm, thực phẩm chức năng cũng không ngoại lệ. Đảng ủy Ban Chỉ huy đồn cửa khẩu quốc tế Lao Bảo đã tập trung tiếp tục phối hợp với các lực lượng chức năng tuần tra kiểm soát, quản lý chặt chẽ địa bàn biên giới, duy trì 8 chốt trên là 46 cán bộ chiến sĩ nắm chắc về tình hình ở phía ngoài biên để kịp thời là đề ra các chủ trương, giải pháp trong việc là đấu tranh các hoạt động trên.
Còn tại khu vực cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, các đối tượng thường giấu hàng mỹ phẩm, thực phẩm chức năng trong thùng xe.
Qua hành lý xách tay.
Hành lý ký gửi để đưa hàng qua cửa khẩu.
từ đầu năm đến nay lực lượng chức năng tỉnh quảng trị đã phát hiện bắt giữ trên sáu mươi vụ
Từ đầu năm đến nay, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị đã phát hiện bắt giữ trên 60.
Vụ, trong đó 37 vụ mỹ phẩm, 24 vụ thực phẩm chức năng, thu ngân sách hơn 1 tỷ đồng.
Buôn lậu mỹ phẩm, thực phẩm chức năng trên biên giới cũng như nội địa ở Quảng Trị còn nhiều diễn biến phức tạp.
Cần có sự vào cuộc đồng bộ giữa các ngành để các đối tượng buôn lậu mỹ phẩm, thực phẩm chức năng.
Không thể lợi dụng và dùng các thủ đoạn đưa hàng lậu về nội địa tiêu thụ.
Trước diễn biến nóng của giá gạo trên thị trường thế giới, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.

Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Phùng Đức Tiến cho biết.
Trước tín hiệu tích cực từ thị trường, giá gạo xuất khẩu của Việt Nam hiện đang cao hơn hàng Thái Lan.
Pakistan dựa theo nhu cầu thế giới và lợi thế sản xuất 3 tháng một vụ lúa.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã linh hoạt trong tổ chức vụ hè thu, thu đông.
Tăng diện tích canh tác ở những nơi đủ điều kiện. Với 85 đến 90% giống cho năng suất và.
Chất lượng cao, sản lượng lúa năm 2023 dự kiến đạt 43 triệu tấn. Ngoài cung ứng cho thị trường.
Nội địa, chế biến, chăn nuôi, dự trữ giống, Việt Nam có thể đảm bảo xuất khẩu khoảng 7,5 đến.
8 triệu tấn gạo, góp phần đảm bảo an ninh lương thực cho thế giới. Tính chung 10 tháng năm 2023.
Việt Nam đã xuất khẩu hơn 7,1 triệu tấn gạo, tương ứng gần 4 tỷ đô la Mỹ, tăng 17% về lượng và tăng 35.
Về giá trị so với cùng kỳ năm 2022. Như vậy, 10 tháng năm 2023.
Kim ngạch xuất khẩu gạo đạt mức cao nhất so với cùng kỳ các năm kể từ ít nhất năm hai nghìn.
Xuất khẩu thủy sản đang có những dấu hiệu dần hồi phục. Điều này được kỳ vọng để xuất khẩu thủy sản.
Có thể bứt tốc những tháng cuối năm và không tụt mốc 10 tỷ đô la Mỹ.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam VASEP, tháng 9 vừa qua, xuất khẩu cá tra đã ghi nhận.
Tăng trưởng dương lần đầu kể từ đầu năm nay.
Dù mức tăng chỉ là 1% so với cùng kỳ năm ngoái, nhưng với sự giảm khá sâu từ đầu năm khiến cho giá trị cá.
Trà xuất khẩu vẫn âm 31% so với cùng kỳ năm 2022. Hiện Trung Quốc vẫn rất dẫn top đầu các thị trường.
Nhập khẩu cá tra Việt Nam từ năm 2019 đến nay. Với mặt hàng tôm, mặc dù chưa thoát khỏi tăng trưởng.
Âm, nhưng mức giảm đã thu hẹp dần qua từng tháng. Lũy kế 9 tháng, xuất khẩu tôm đạt 2,5 tỷ đô la.
Giảm 26% so với cùng kỳ.
Sự bứt phá còn đến với các loại hải sản như cá tuyết, cá minh thái, ghẹ, tôm hùm, cá trích, cá thu.
Nước mắm. Những sản phẩm khác như cá ngừ chế biến, cá biển đóng hộp, tôm biển, cua ghẹ, cá cha chế biến.
Tôm khô đang có nhu cầu nhập khẩu tăng so với những năm trước. Thông tin từ Sở Du lịch Quảng Ninh cho.
Biết trong 10 tháng năm 2023, địa bàn tỉnh đón gần 14 triệu lượt khách, tăng 40% so với cùng kỳ năm hai.
Trong đó khách quốc tế đạt gần 1,4 triệu lượt, tăng gần 8 lần so với cùng kỳ năm 2022.
Tổng doanh thu du lịch đạt trên 29.100 tỷ đồng, tăng trên 60% so với cùng kỳ năm 2022. Theo kế hoạch, trong quý 4.
Quảng Ninh sẽ đón khoảng 2,45 triệu lượt khách, doanh thu du lịch trên 6.100 tỷ đồng. Phấn đấu cả năm 2024.
Quảng Ninh đón 15 triệu lượt du khách, trong đó có 2 triệu lượt khách quốc tế, doanh thu từ.
Du lịch ước 32.400 tỷ đồng. Để hoàn thành mục tiêu từ nay đến cuối năm, Quảng Ninh tiếp tục đẩy mạnh.
Xúc tiến, quảng bá điểm đến, chú trọng xây dựng các sản phẩm du lịch khác biệt, nâng cao chất lượng dịch.
Vào những tháng cuối năm, ngành du lịch Quảng Ninh tiếp tục tập trung thu hút khách du lịch, đặc biệt là khách quốc tế.
Thưa quý vị và các bạn, các hãng hàng không đã mở bán vé lượt, vé khứ hồi các chuyến bay nội.
Địa dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024. Đáng chú ý, giá vé tăng cao so với năm ngoái, không chỉ dấy.
Lên những nỗi lo cho hành khách mà ngành du lịch cũng sốt ruột theo. Theo ghi nhận, giá vé Tết Nguyên.
Đán năm nay ở tất cả các chặng bay nội địa đều cao, nhiều chặng lên đến 10 đến 11 triệu đồng một vé khứ hồi.
Thực tế, giá vé máy bay tăng dịp lễ Tết là điều không mới. 9. Theo đại diện doanh nghiệp này, do nhu cầu đi lại cao, giá vé máy bay những dịp lễ Tết tăng gấp đôi, gấp ba. Đây anh di chậm thôi. Đặt một thẻ vé 12.
Tới vài triệu đồng so với ngày thường. Song với mức giá cao, cả hành khách và doanh nghiệp du lịch.
Đơn vị lữ hành đều chung nỗi lo.

các trạng bay tăng cao nhiều trạng lên đến mười mười một triệu đồng một vé khứ hồi theo đại diện doanh nghiệp này
Với dịp nghỉ Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, các hãng hàng không sẽ cung ứng ra thị trường khoảng 7,6 triệu ghế.
So với Tết năm ngoái, tại thị trường nội địa, các hãng hàng không đã tăng khoảng 4.
Còn với thị trường quốc tế là khoảng 40%. Cục Hàng không cũng theo dõi sát sao và yêu cầu các hãng bay.
Cung cấp số liệu khách hàng đặt vé. Khi lượng khách đạt 70% thì cục yêu cầu các hãng nghiên cứu đề xuất tăng chuyến.
Để khai thác và phục vụ nhu cầu đi lại của người dân. Khi chuyến tăng thêm, nguồn cung tăng thì giá vé.
Cũng sẽ phải điều chỉnh theo thị trường.
Tăng cao hơn so với bình thường và ở các cái giai đoạn cao điểm. Và Tết Nguyên đán thì nó cũng không là cái ngoại lệ. Theo hàng năm thì sẽ có một cái luồng dịch chuyển rất lớn từ miền Nam ra miền Bắc vào giai đoạn trước Tết và ngược lại. Ngoài ra thì sau giai đoạn Tết thì sẽ có một cái luồng khách đi du lịch tận dụng những ngày nghỉ lễ theo quy định, và trên các cái đường bay mà trục giữa thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội cũng như là các đường bay du lịch.
Từ thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội đi các cái điểm miền Trung, miền Nam thì là những cái tuyến đường đó là có nhu cầu.
Vận chuyển bằng đường hàng không là tương đối là cao. Tất nhiên so với cả giai đoạn thấp điểm.
Thì cái mức giá vé mà các hãng không đang đưa ra ở giai đoạn hiện tại cho các đường bay đó thì nó cao hơn.
So với cả các cái giá vé hiện tại đang ở thời điểm này. Và tuy nhiên nó vẫn nằm trong cái khung giá do nhà nước quy định.
Không chỉ dịp Tết mà các đợt lễ.
Trước nhu cầu đi lại tăng cao, các hãng hàng không tăng giá là chuyện dễ hiểu.
Xong, xét về quy luật thị trường và tính phát triển lâu dài, kịch bản tăng giá quá cao.
Về lâu dài sẽ ảnh hưởng đến nhiều đối tượng mà doanh nghiệp du lịch lữ hành và cả hàng không đều bị tác động.
Thường thường là giá vé máy bay của chúng ta lại cao hơn.
Tại một số cái đường bay quốc tế, ví dụ đi sang Thái Lan, đi sang bên các nước trong khu vực Đông Bắc Á.
Hoặc đường hóa thì điều này có thể là dẫn đến tình trạng là gì?
nhiều khách du lịch
Đang định đi Việt Nam nhưng thấy chi phí cao quá thì người ta đi nước ngoài.
Như vậy thì chúng ta cũng không thể thu hút được khách tối đa được nguồn khách Việt Nam đi trong nước.
Điều này cũng cần có một cái việc là tính toán của các bên và đặc biệt là từ phía hàng không.
Rõ ràng chúng ta bên cạnh cái việc là kinh doanh, chúng ta cũng nên tính toán cái sự bền vững.
Chúng ta còn tính toán cái việc là bảo vệ cái người tiêu dùng cũng như bảo vệ một ngành du lịch trong nước.
Theo các chuyên gia du lịch, ngành du lịch và các hãng hàng không cần hợp tác.
Chặt chẽ, sớm lên kế hoạch điều tiết trong các dịp cao điểm.
Bởi rõ ràng, vé máy bay tăng giá ở tất cả các tuyến trong nước và quốc tế là một bất lợi lớn của du lịch Việt Nam.
Trong việc cạnh tranh với các điểm đến khác.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng hạ tầng đô thị Thành phố Hồ Chí Minh.
Thông tin về tiến độ triển khai của dự án nạo vét và cải tạo môi trường, xây dựng hạ tầng về kênh rạch xuyên tâm.
Ở đoạn qua kênh Du Lộc, Thị Nghè, bến sông Vàm Thuật qua đoạn của Bình Thạnh và Gò Vấp.
Theo đó thì dự án này vừa được Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh phê duyệt mức đầu tư hơn 9.600.
600 tỷ đồng.
Rạch Xuyên Tâm là một trong những tuyến rạch ô nhiễm nặng nhất thành phố trong hơn 20 năm qua.
Năm 2002, Thành phố Hồ Chí Minh từng phê duyệt dự án nhưng chưa thể thực hiện vì nhiều lý do khách quan.
Đến đầu tháng 10 năm 2023, Ủy ban Nhân dân tp Hcm phê duyệt dự án với tổng mức đầu tư 9.664 tỷ đồng.
Trong đó chi phí giải phóng mặt bằng chiếm 6.339 tỷ đồng.
Ban quản lý dự án cho biết toàn tuyến rạch xuyên tâm và ba tuyến nhánh gồm rạch Cầu Sơn.
Rạch Bình Lợi, rạch Bình Triệu dài gần 9 km sẽ được xây kè, lòng rạch nạo vét sâu 3,5 m, rộng 20 đến 30 m.
Hai bên rạch làm đường giao thông quy mô hai làn xe mỗi bên, cùng công viên, mảng xanh, đèn chiếu sáng.
Về tiến độ, đoạn qua quận Gò Vấp khởi công tháng 8 năm 2024 và hoàn thành tháng 4 năm 2024.
Đoạn quận Bình Thạnh khởi công tháng 4 năm 2025, hoàn thành tháng 4 năm 2025.
Về phương án tái định cư.
Quận Gò Vấp dự kiến bố trí tái định cư cho 35 trường hợp giải tỏa toàn phần tại chung cư Khang Gia.
Phường 14, quận Gò Vấp, quận Bình Thạnh có 1.107 trường hợp giải tỏa toàn phường.
Nhưng qua khảo sát địa phương này mới có 300 nền đất và căn hộ.
Để chuẩn bị tái định cư cho dự án.
Tp Hcm lên kế hoạch xây dựng nhà ở xã hội tại số 4 Phan Chu Trinh, phường 12, quận Bình Thạnh.
Quy mô 850 căn hộ, dự kiến trình Hội đồng Nhân dân tp Hcm thông qua tại kỳ họp cuối năm 2024.
Thưa quý vị, vừa qua thì Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp với công ty cổ phần thủ công mỹ nghệ gỗ Liên minh phối hợp tổ chức thông tin.
Về Hội chợ quốc tế đồ gỗ và mỹ nghệ xuất khẩu Việt Nam FIFA Expo lần thứ 15 năm 2000.
Và Hội chợ quốc tế đồ gỗ và mỹ nghệ xuất khẩu Việt Nam ASEAN năm 2022.
Ban tổ chức cho biết VIFA Expo lần thứ 15 sẽ diễn ra từ ngày 26 đến ngày 29 tháng 2 năm 2022.
Tại trung tâm triển lãm hội nghị quốc tế Sky Expo quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là hội chợ tiên phong trong chuỗi hội chợ nội thất lớn nhất châu Á năm hai nghìn.
Dự kiến, VIFA Expo sẽ thu hút hơn 600 doanh nghiệp tham gia với hơn 2.000 gian hàng.
Quy tụ số lượng lớn nhà cung cấp, nhà sản xuất sản phẩm nội thất.
Mỹ nghệ trang trí uy tín ở Việt Nam và các nước.
Trong đó, doanh nghiệp Việt Nam chiếm tỷ lệ 46.
Và doanh nghiệp nước ngoài chiếm tỷ lệ 54.
Sản phẩm nội thất trưng bày tại hội chợ chiếm 60.
Còn lại là sản phẩm trang trí, thủ công mỹ nghệ, máy móc phụ kiện dịch vụ chiếm 40.
Bên cạnh đó, trong tháng 8 năm 2024, hội chợ VIFA ASEAN lần thứ hai.
Cũng sẽ được tổ chức tại Trung tâm Hội chợ và Triển lãm Sài Gòn.
Hội chợ dự kiến thu hút trên 400 doanh nghiệp tham gia với trên 1.200 gian hàng.
Đặc biệt có sự tham gia của các nước ASEAN.
Ban tổ chức kỳ vọng thông qua chương trình sẽ góp phần thúc đẩy hoạt động xuất khẩu gỗ.
Và mỹ nghệ xuất khẩu Việt Nam ra các nước phát triển mạnh mẽ hơn.
Trước tình hình ngành gỗ và mỹ nghệ đang gặp khó khăn và đang trên đà phục hồi.
Chương trình khách hàng thân thiết Vietjet Skyjoy đã nhận được sự giải thưởng.
Là sản phẩm vừa ra mắt ghi dấu ấn sáng tạo Better Choice Award.
Đây là giải thưởng Việc triển lãm quốc tế đổi mới sáng tạo của Việt Nam năm 2000.
Do Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì.
Trong hạng mục Innovation.
Choice Awards, vượt qua các vòng thẩm định hồ sơ chấm điểm và bầu chọn gắt gao.
Với hơn 20 sản phẩm đến từ các thương hiệu lớn Việt Nam và quốc tế.
Thì Vietjet Skyjoy đã chiến thắng với giải thưởng sản phẩm vừa ra mắt dấu ấn đổi mới sáng tạo.
Bằng việc đột phá trong cách tính điểm đa kênh từ mọi hoạt động chi tiêu với Vietjet.
Tới các dịch vụ tiêu dùng hàng ngày đã vinh dự nhận giải thưởng.
Đây là sự ghi nhận ý nghĩa, động lực mạnh mẽ để Vietjet SkyJoy tiếp tục sáng tạo.
Nhằm mang đến nhiều giá trị thiết thực hơn nữa cho người dùng.
Với định hướng giúp hội viên tăng tốc tích điểm và trả thưởng thật nhanh.
Vietjet SkyJoy mở rộng hoạt động tích điểm từ Vietjet đến nhiều đối tác tài chính ngân hàng.
Di chuyển mua sắm, du lịch nghỉ dưỡng.
Đây là điểm đổi mới sáng tạo của Vietjet Skyjoy trong ngành hàng không.
Khi cơ chế xếp hạng dễ dàng hơn đến 5 lần so với các chương trình khác.
Thưa quý vị, cổ phần của công ty cổ phần Thế giới Di động giảm sàn hai phiên liền.
Sau khi mà công bố kết quả kinh doanh, khiến cho vốn hóa cũng bị sụt giảm gần 7.900 tỷ đồng.
Ghi nhận cho thấy cổ phiếu MWG, Thế giới di động là gương mặt dẫn đầu top 10 cổ phiếu.
Gây ảnh hưởng tiêu cực lên chỉ số của sàn chứng khoán Tp Hcm khi bị lao xuống giá sàn 35.100 đồng.
Đây cũng là mã duy nhất trong rổ VN30, top 30 doanh nghiệp có vốn hóa lớn.
Hàng đầu thị trường bị giảm sàn.
Tình trạng trên xảy ra khi Thế giới di động hé lộ bức tranh kinh doanh đầy màu xám.
Cụ thể, trong quý vừa qua, doanh nghiệp đạt doanh thu gần 30.290 tỷ đồng.
Và lãi ròng sau thuế gần 39 tỷ đồng, lần lượt giảm hơn 5% và gần 96% so với cùng kỳ năm trước.
Tính chung 3 quý đầu năm nay, doanh nghiệp mang về doanh thu gần 86.860 tỷ đồng, âm 16%.
và lãi sau thuế sắp xỉ bảy mươi tám tỷ đồng âm chín mươi tám
Khai nghị quyết 98 của Quốc hội về thí điểm cơ chế chính sách đặc thù phát triển của thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố sẽ ưu tiên hỗ trợ lãi suất cho các dự án trong lĩnh vực phát triển hạ tầng về kinh tế.
Xã hội, công nghiệp hỗ trợ qua chương trình là kích cầu đầu tư.
Trong giai đoạn kinh tế vẫn còn gặp nhiều những khó khăn.
Cộng đồng doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh kỳ vọng sẽ tiếp cận thêm nguồn vốn ưu đãi.
Từ các chính sách của nghị quyết 98.
Từ sau đại dịch Covid-19 đến nay, kinh tế khó khăn kéo dài.
Tuy nhiên, nhiều lĩnh vực kinh tế của thành phố Hồ Chí Minh vẫn tăng trưởng, góp phần vào GRDP toàn địa bàn.
Quý 3 năm 2023 tăng 6,71% và tính chung 9 tháng tăng 4,57% so với cùng kỳ năm 2022.
Dù vậy, đơn hàng không ổn định và thường sụt giảm, nguồn vốn thiếu hụt vẫn là bài toán khó với nhiều doanh nghiệp.
Hiện nay thì cái cơ chế vướng mắc duy nhất là việc.
Doanh nghiệp tiếp cận nguồn vốn rất khó.
Nên khi mà có nghị quyết 98 thì nó cũng như là một con đường mở ra đối với các doanh nghiệp.
Thì các doanh nghiệp cảm thấy rằng là mình cũng được có một cái cơ hội tiếp xúc với nguồn vốn tốt hơn.
Nghị quyết 98 về thí điểm cơ chế, chính sách đặc thù phát triển thành phố Hồ Chí Minh của Quốc hội.
Đang tạo thêm thế và lực cho đầu tàu kinh tế phía Nam.
Trên cơ sở này, thành phố sẽ ưu tiên hỗ trợ lãi suất đối với các dự án.
Trong lĩnh vực phát triển hạ tầng kinh tế xã hội, công nghiệp hỗ trợ, kinh tế xanh, kinh tế tuần hoàn.
Doanh nghiệp vay vốn theo chương trình kích cầu được hỗ trợ lãi suất tối đa 200 tỷ đồng.
Nhiều chuyên gia cho rằng việc triển khai gói hỗ trợ cần song song với đẩy mạnh tháo gỡ thủ tục.
Để doanh nghiệp dễ dàng, thuận lợi tiếp cận nguồn vốn hỗ trợ.
Cộng đồng doanh nghiệp là những cái nhà đầu tư thật sự và những cái nhà tạo ra sản phẩm.
Tạo ra cái giá trị, tạo ra những kết quả kinh tế cho Thành phố Hồ Chí Minh được cái truyền thông và được hướng dẫn và được tư vấn nó chi tiết hơn và cụ thể hơn.
Song song đó là phải tháo gỡ các thủ tục hành chính để mà đưa cái nghị quyết 98 đến với thực tế với từng doanh nghiệp.
Và đặc biệt là chúng ta cần phải phân ra các nhóm cộng đồng doanh nghiệp.
Những cái thủ tục đó là cần phải có những cái điều chỉnh trong một cái áo mới là của nghị quyết 98 dành cho thành phố Thủ Đức.
Cho Thành phố Hồ Chí Minh từng bước gỡ bỏ những cái việc mà nó làm cản trở cái việc thực hiện nghị quyết 98.
Cũng như tất cả những cái vấn đề liên quan đến cái thủ tục hành chính và để mà phát triển kinh tế xã hội một cách toàn diện.
Chính sách kích cầu đầu tư theo nghị quyết 98 không chỉ tạo đà.
Mà còn tạo niềm tin cho cộng đồng doanh nghiệp thành phố Hồ Chí Minh cùng hướng tới mục tiêu phát triển bền vững.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa khai mạc tuần lễ chuyển đổi số thành phố năm 2023 với chủ đề.
Khai phá dữ liệu số thành công chuyển đổi số.
Đây là sự kiện hưởng ứng ngày chuyển đổi số quốc gia năm nay.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam.
Chương trình triển lãm và hội thảo chuyển đổi số Thành phố Hồ Chí Minh năm 2023 với chủ đề khai phá dữ liệu số.
Sẽ bao gồm hơn 40 gian hàng giới thiệu ứng dụng công nghệ, 6 hội thảo chuyên sâu với hơn 20 diễn giả.
Dự kiến thu hút 2.000 khách tham quan trong 2 ngày.
Các nội dung hội thảo năm nay sẽ tập trung vào chương trình chuyển đổi số và đô thị thông minh.
Của thành phố Hồ Chí Minh năm 2000.
Tại tuần lễ chuyển đổi số thành phố Hồ Chí Minh năm nay, bên cạnh có hoạt động hội thảo và triển lãm chuyên đề.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng đã chính thức kích hoạt và đưa nền tảng số thành phố Hồ Chí Minh năm 2023 đi vào hoạt động.
Năm hệ thống bao gồm hệ thống thông tin giải quyết thủ tục hành chính, hệ thống tổng hợp thông tin kinh tế xã hội.
Hệ thống tiếp nhận và xử lý kiến nghị của người dân doanh.
Hệ thống bản đồ số thành phố Hồ Chí Minh, hệ thống đánh giá chuyển đổi số thành phố sẽ chính thức vận hành với mục tiêu mang đến nhiều tiện ích.
Cho người dân và doanh nghiệp cũng như nâng cao chất lượng hoạt động của các cơ quan quản lý nhà nước.